các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được bổ sung, khiến thời tiết duy trì trạng thái rét, mưa nhỏ vài nơi. Đợt rét đậm rét hại này sẽ còn diễn ra đến khi nào?
Mời quý vị cùng theo dõi cập nhật tình hình thời tiết của chúng tôi ngay sau đây.
Trong hôm nay và ngày mai, thời tiết ở Bắc Bộ có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi sương mù.
Trưa chiều trời nắng, đêm và sáng trời rét.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều trời nắng, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng. Ở Tây Nguyên, thời tiết chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, các tỉnh ở Nam Bộ chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng. Trong khi đó, thời tiết ở Hà Nội trong mấy ngày tới duy trì trạng thái đêm và sáng có mưa nhỏ.
Mưa phùn và sương mù rải rác, trời rét.
Dự báo thời tiết các vùng trên cả nước vào ngày 11 tháng 2.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù.
Riêng khu vực Tây Bắc, trưa chiều giảm mây, trời nắng, gió nhẹ.
Trời rét, riêng Điện Biên, Lai Châu, đêm và sáng sớm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 16 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 9 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 20 đến 23 độ C.
Riêng khu vực Tây Bắc 26 hai mươi chín độ, có nơi trên 29 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 16 độ C, vùng núi từ 10 đến 13 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 9 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 17 đến 20 độ.
Vùng núi có nơi dưới 17 độ.
Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế. Nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Riêng phía Nam trưa chiều giảm mây, trời nắng, gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Bắc đêm và sáng sớm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 14 đến 17 độ.
Phía Nam từ 17 đến 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 19 đến 22 độ.
Phía Nam từ 23 đến 26 độ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây.
Phía Bắc, đêm có mưa, mưa rào rải rác.
Ngày có mưa rào vài nơi.
Phía Nam đêm không mưa, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
phía Nam có nơi trên 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 27 đến 30 độ.
Phía Nam từ 30 đến 33 độ.
Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào.
Và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ.
Có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Có nơi dưới 29 độ.
Nam Bộ có mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Hà Nội nhiều mây.
Đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Gió đông cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 16 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 17 đến 20 độ C.
Liên quan đến đợt rét đậm rét hại, mưa sụt sùi kéo dài đang diễn ra ở miền Bắc.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo.
Từ đêm 12 tháng 2 lại có không khí lạnh tăng cường làm cho thời tiết miền Bắc tiếp tục mưa rét kéo dài.
Trong tháng 2 này sẽ còn nhiều ngày mưa nhỏ mưa phùn.
Đến khoảng ngày 15-16 tháng 2 có khả năng nắng trở lại.
Ông Hưởng nhận định.
Ông Hưởng khuyến cáo các đợt rét đậm rét hại xuất hiện chủ yếu trong tháng 2 năm 2022.
Cần đề phòng khả năng xảy ra băng giá ở khu vực núi cao trong thời kỳ này.
Trong những ngày tới, từ ngày 12 đến ngày 20 tháng 2, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ vẫn duy trì trạng thái rét.
Có nơi rét đậm rét hại, đặc biệt về đêm và sáng sớm.
Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ ngày nắng, chiều tối và đêm.
Có mưa rào và dông, các khu vực đề phòng khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Phía Tây Bắc Bộ từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 2 có mưa rào rải rác và có nơi có dông, đêm và sáng trời rét, có nơi rét đậm.
Từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 2, đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, trời rét.
Tập trung chủ yếu ở các tỉnh thuộc sườn đông dãy Hoàng Liên Sơn.
Trưa chiều trời nắng, riêng đêm 18, 19 tháng 2 có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều trời nắng.
Các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, đêm và sáng trời rét.
Phía Đông Bắc Bộ từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 2 có mưa rào rải rác và có nơi có dông, sau cục bộ có mưa vừa mưa to, đêm và sáng trời rét.
Ngày 13 tháng 2 trời rét, có nơi rét đậm, riêng vùng núi có khả năng xảy ra rét đậm, có nơi rét hại.
Từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 2, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, trời rét.
Riêng từ ngày 17 đến 18 tháng 2, đêm và sáng trời rét, trưa chiều trời hửng nắng.
Thủ đô Hà Nội từ ngày 12 đến 14 tháng 2 có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Ngày 13 tháng 2 có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa vừa, mưa to, sau có mưa vài nơi.
Đêm và sáng trời rét, có nơi rét đậm.
Từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 2, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, trời rét.
Riêng từ ngày 17 đến 18 tháng 2, trưa chiều trời hửng nắng, đêm và sáng trời rét.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày 12, 13 tháng 2 có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng, chiều tối ngày 13 tháng 2 có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Phía Bắc đêm và sáng sớm trời rét, phía Nam đêm và sáng sớm trời lạnh.
Từ đêm 13 đến 16 tháng 2, phía Bắc có mưa rào, mưa rào rải rác trong đêm 13 tháng 12, sau có mưa vài nơi.
Phía Nam có mưa, mưa rào và có nơi có dông, trời rét.
Riêng ngày 16 tháng 2, đêm và sáng sớm trời rét.
Từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 2, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng.
Riêng từ ngày 19 20 tháng 2 có mưa rải rác, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng, Bình Thuận.
Từ ngày 12 đến ngày 20 tháng 2, ngày nắng, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng từ đêm 13 đến 16 tháng 2, phía Bắc có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ từ ngày 12 đến ngày 20 tháng 2, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và mưa dông vài nơi.
Đối với tình hình rét đậm rét hại tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, các chuyên gia y tế khuyến cáo nhiệt độ xuống thấp sẽ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Người dân cần phải biết cách giữ ấm và phòng chống rét cho bản thân và gia đình.
Khi thời tiết xuống dưới 10 độ C, người già và trẻ em có khả năng mắc các bệnh lý như hen phế quản, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Giãn phế quản, tăng huyết áp, tai biến mạch máu não, xương khớp.
Nếu không được điều trị kịp thời thì có thể dẫn tới viêm phổi, suy hô hấp, đột quỵ ảnh hưởng đến tính mạng.
Để phòng ngừa mắc bệnh khi thời tiết thay đổi, người dân nên mặc đủ ấm, tránh những vị trí gió lùa.
Người cao tuổi tránh từ trong nhà ấm ra ngoài lạnh đột ngột vì sẽ gây ra thay đổi về huyết áp, dẫn đến nguy cơ bị tai biến mạch máu não.
Các bạn, với tình hình rét đậm rét hại kéo dài, quý vị và các bạn hãy nhớ luôn giữ ấm cơ thể để tránh mắc các bệnh về đường hô hấp. Bên cạnh đó, còn thực hiện tốt những biện pháp chống dịch để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và cộng đồng. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.